Tiếp tục phiên họp thứ 45, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông giai đoạn.
2017-2020. Phiên họp đã diễn ra dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chính phủ đề xuất ba phương án chuyển đổi các dự án thành phần đầu tư theo phương thức đối tác công tư PPP sang đầu tư sử dụng 100% vốn đầu tư công.
Phương án 1, chuyển đổi toàn bộ 8 dự án thành phần, bổ sung thêm 44.493 tỷ đồng vốn nhà nước.
Phương án 2 chuyển đổi 5 dự án bao gồm Mai Sơn quốc lộ 45, quốc lộ 45 Nghi Sơn, Nghi Sơn Diễn Châu, Vĩnh Hảo Phan Thiết và Phan Thiết Dầu Giây, bổ sung thêm 33.056 tỷ đồng vốn nhà nước.
Phương án 3, chuyển đổi 3 dự án bao gồm Mai Sơn Quốc lộ 45, Vĩnh Hảo Phan Thiết và Phan Thiết Dầu Giây, bổ sung thêm 23.462 tỷ đồng vốn nhà nước.